Từ ngày 20 tháng 7 năm 2016, các sở ngành, quận huyện, phường xã, thị trấn của thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ chấm dứt việc phát hành thư mời họp bằng giấy, ngoại trừ tổ chức các sự kiện lễ hội và một số trường hợp đặc biệt.
Triển khai ngay việc liên thông điện tử, chuyển giao văn bản điện tử của cơ quan đơn vị.
Ít nhất đạt tỷ lệ là 80% trong năm 2020.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã yêu cầu các sở ngành của thành phố tiếp tục rà soát các thủ tục hành chính.
Do bộ, ngành trung ương và thành phố ban hành để kiến nghị bãi bỏ những thủ tục không cần thiết.
Đồng thời, tiếp tục hoàn thiện mô hình một cửa liên thông tại sở ngành, quận huyện, phường xã, thị trấn.
Và triển khai ngay việc liên thông điện tử, chuyển giao văn bản điện tử của cơ quan, đơn vị.
Ít nhất đạt tỷ lệ 80% trong năm 2016 và nhân rộng các dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, 4 cho các quận huyện còn lại, lập danh sách những lĩnh vực.
Các thủ tục hành chính liên thông một cửa điện tử.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng chỉ đạo các sở ngành, quận huyện xây dựng kế hoạch nâng cao chỉ số hiệu quả.
Quản trị và hành chính công cấp tỉnh 3B và năng lực cạnh tranh cấp tỉnh BCI trong năm 2016.